Theo một địa chỉ bán hàng trên mạng, chúng tôi tìm tới một cửa hàng cung cấp mỹ phẩm lớn nằm sâu trong một con ngõ tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, khi được hỏi về viên cấp nước, chúng tôi được người bán giới thiệu hai sản phẩm với những mức giá khác nhau.
Không chỉ có xuất xứ Hàn Quốc, những gói viên uống cấp nước Nhật Bản cũng được nhiều khách hàng tìm mua.
Không khó để tìm thấy những sản phẩm này trong những cửa hàng xách tay Nhật Bản.
Với giá siêu rẻ, không tác dụng phụ, dùng thay nước cả bốn mùa là những công dụng thần thánh được nhắc tới.
Ngay cả khi chính người bán cũng.
Không biết những sản phẩm này có thành phần là gì.
Thế nhưng tại một cửa hàng khác, khi hỏi về viên uống cấp nước, chính người bán mỹ phẩm lại phủ nhận những công dụng của sản phẩm này.
Đặc điểm chung của những sản phẩm này hầu hết đều là hàng xách tay.
Rất khó để có các hóa đơn chứng từ hay nhãn phụ để chứng minh nguồn gốc hay hiểu về công dụng.
Vì được quảng cáo chào mời với những tác dụng lớn và thay đổi cho da mặt nên được rất nhiều bạn trẻ tìm mua mặc dù chưa hiểu rõ về sản phẩm hoặc mới chỉ biết đến qua những lời đồn thổi.
Bỏ ra tới 400.000 để đầu tư một lọ viên uống cấp nước cho da vào mùa hè.
Thế nhưng đến khi sử dụng, Mai, một trong số rất nhiều người dùng, không nhận được hiệu quả như lời quảng cáo. Trên mạng tìm hiểu qua về cái viên cấp nước này và mua về để sử dụng. Lúc đầu thì nó nói là viên cấp nước này thì sử dụng một viên là bằng 2 lít nước mỗi ngày và không cần phải uống nước thêm nữa. Nhưng mà mình sử dụng đã được một thời gian và gần hết một hộp rồi thì mình thấy nó cũng không.
Được như là quảng cáo. Mình chỉ xem qua trên mạng thôi. Sau đấy thì được bạn bè chỉ dẫn, trên đấy nó cũng có hạn sử dụng rồi.
Thiệu sử dụng nữa. Nên là mình không theo, mình không hỏi bác sĩ, không hỏi chuyên gia. Hiện nay các sản phẩm này rất khó để kiểm soát về chất lượng, đặc biệt là đối với những thực phẩm chức năng dạng viên uống như viên cấp nước xách tay từ nhiều quốc gia phổ biến trên thị trường bán lẻ các sản phẩm làm đẹp.
Đặc biệt mới đây, ngày 7 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá cơ sở làm giả mỹ phẩm tại Hoàng Cầu, Hà Nội, thu giữ nhiều loại mỹ phẩm và các viên uống làm đẹp chất lượng thấp đang chuẩn bị được đưa ra thị trường.
Nó không có rõ nguồn gốc thì thực tế mà nói là nó có thể lợi bất cập hại, nó có thể không phải là tốt, không chỉ không không tốt cho da của bạn mà có thể đôi khi sẽ làm cho ảnh hưởng đến sức khỏe của bạn.
Theo các chuyên gia về da liễu, viên cấp nước đang được bán trên thị trường hiện nay thường có thành phần chính là HA và collagen.
Trong đó HA là Hyaluronic Acid, một chất bôi trơn tốt cho sụn khớp có khả năng giữ nước rất cao.
Nó có khả năng giữ nước.

Collagen là chất có tác dụng chống lão hóa, tăng độ đàn hồi của các mô biểu bì.
Những viên uống có thành phần là hai chất trên có tác dụng hỗ trợ giữ nước và bổ sung thêm các chất tốt cho da trong quá trình trao đổi chất.
Tuy nhiên, chúng hoàn toàn không có tác dụng thay thế nước như tên gọi dễ gây hiểu lầm.
Tôi thấy rằng là khi mà các bạn chỉ vào các website thôi.
Về cái viên uống cấp nước thì sẽ có tràn ngập rất nhiều các sản phẩm như vậy.
Và tựu chung thì trên các sản phẩm cấp nước nó sẽ có hai thành phần là colagen và HA.
Không phải như vậy.
Cần phải tìm những sản phẩm mà đúng hãng, chuẩn và đúng theo cái khuyến cáo để sử dụng.
Làm đẹp là nhu cầu chính đáng của rất nhiều chị em phụ nữ.
Để phục vụ nhu cầu đó, thời gian gần đây các viên uống làm đẹp xuất hiện ngày một nhiều trên thị trường, trong đó có viên uống cấp nước.
Tuy nhiên, đây là những sản phẩm sẽ tác động trực tiếp tới cơ thể thông qua đường uống.
Do vậy, phải thật cẩn trọng khi lựa chọn, đặc biệt là khi thị trường vẫn tràn lan các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Đối với viên cấp nước hay bất cứ viên uống làm đẹp nào, chỉ mua khi sản phẩm có nhãn phụ, có thông tin về nơi nhập khẩu và phân phối.
Không mua các sản phẩm này.
Trên chợ mạng vì khó kiểm soát chất lượng và độ an toàn. Nên tham khảo ý kiến của bác sĩ da liễu khi muốn sử dụng các viên uống làm đẹp trong quá trình đang điều trị da liễu.